Những năm gần đây, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai thực hiện hiệu quả nhiều chương trình hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số như đồng bào Co, đồng bào Cà Rong, đồng bào Hoa trong phát triển kinh tế.
Nhờ đó cuộc sống của bà con trên địa bàn huyện đang thay đổi mỗi ngày theo chiều hướng tích cực.
Con đường từ thôn Bắc đi thôn Tây của xã Trà Sơn có chiều dài gần 500 mét đã được bê tông hóa từ nguồn kinh phí không hoàn lại của chính phủ Cộng hòa Ireland.
Đã đem lại niềm vui lớn cho người dân địa phương, giúp họ giao lưu, buôn bán, học sinh được đi học hàng ngày. Trước kia đi rất là khó khăn lắm. Xe cộ đi cũng khó mà thậm chí con người đi cũng hơi lại bị lại chưa đường đất. Bây giờ mấy năm.
Thấy làm đường bê tông thì khang trang rồi, đỡ hơn với năm trước kia. Và bà con chở hàng hóa tới nơi và rất phương tiện, rất dễ dễ đi nữa như trước kia. Huyện miền núi Trà Bồng đã rất nỗ lực đưa các chương trình chính sách tín dụng.
Vay vốn hỗ trợ phát triển sản xuất tới cho đồng bào vùng cao đặc biệt khó khăn, góp phần nâng cao đời sống cho bà con.
Tính đến nay, tổng doanh số cho vay các chương trình đã đạt mức gần 135 tỷ đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 32,23%, có một xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến nay, các tuyến đường giao thông liên xã, liên thôn đều được bê tông hóa.
Đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện được sử dụng điện lưới quốc gia.
Hàng chục công trình nước sạch phục vụ cuộc sống sinh hoạt của bà con cũng được xây dựng.
Bốn trên bảy xã miền núi có trạm y tế đạt chuẩn quốc gia về y tế, khoảng 74% phòng học vùng miền núi được xây dựng kiên cố.
Từ nay 2024 thì Trà Bồng sẽ tập trung phát huy các cái thế mạnh và các nguồn lực của trung ương, của tỉnh.
Để tập trung đầu tư cho nhân dân, đặc biệt là đối với hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Như là chương trình 30A, hợp phần sản xuất, đầu tư các cái như là điện thắp sáng, rồi hệ thống nước sạch, nước vệ sinh cho nhân dân.
Việc triển khai các chương trình, chính sách, dự án như thổi một luồng gió mới đến với vùng đồng bào dân tộc thiểu số Trà Bồng.
Giúp bà con có điều kiện vươn lên phát triển kinh tế, xoa đói giảm nghèo.
Một sức sông mới đã và đang trỗi dậy trên quê hương miền cao Quảng Ngãi.